Trong tối và đêm qua ở các tỉnh Trung Bộ, vùng từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế vẫn có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Trong ngày hôm nay, cùng với sự suy yếu của nhiễu động gió đông, mưa vẫn duy trì diện nhiều nơi ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhưng mưa vừa có nơi mưa to, thu hẹp lại, chỉ còn xảy ra cục bộ ở các tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Mưa có xu hướng giảm nhưng nước thì vẫn dồn từ thượng nguồn về.
Vì thế lúc này mới là thời điểm mực nước trên các sông ở Hà Tĩnh và khu vực Bắc Quảng Bình sẽ lên.
Các sông từ Nam Quảng Bình đến Quảng Ngãi có khả năng lên lại.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ trên các sông có khả năng lên mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 2.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập lụt tại các vùng trũng thấp, vùng ven sông, khu đô thị, tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Do vẫn còn có mưa nhiều nên nhiệt độ ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chỉ từ 24 đến 27 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời không mưa, nắng ráo và nhiệt độ ở ngưỡng từ 31 đến 33 độ.
Trái ngược với tiết trời mưa miền Trung, lạnh miền Bắc, lúc này Tây Nguyên và Nam Bộ lại đang đón ngày cuối tuần trong tiết trời nắng giáo.
Trong ngày hôm nay, cả hai khu vực này đều có nắng, mưa chỉ xuất hiện vài nơi không đáng kể.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ dao động trong ngưỡng từ 29 đến 31 độ, còn khu vực Nam Bộ là từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, dưới tác động của nhiễu động trong đới gió đông, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay còn có mưa rào và dông rải rác.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó ở vùng biển ngoài khơi, khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió Đông Bắc tiếp tục mạnh cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2,5 đến 3,5 mét, biển động.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, gió chuyển hướng đông đến đông nam với cường độ trung bình ở mức cấp 4, mưa rào và dông vài nơi.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.